hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau khi đi chăm sóc thân nhân tại khoa sản bệnh viện Đồng Nai trở về địa phương, từ bệnh viện về vài ngày thì thành F0. Trong những ngày gần đây, vấn đề bệnh nhân đi khám bệnh.
Điều trị xuất viện trở về địa phương thì trở thành F luôn được đưa ra thảo luận tại nhiều cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai. Đến sáng ngày 23 tháng 9, vấn đề này trở nên nóng hơn và trở thành chủ đề thảo luận chính trong cuộc họp khi tình hình ngày càng có vẻ nghiêm trọng.
Tại cuộc họp, ông Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai cho biết có rất nhiều trường hợp trở về từ bệnh viện vài ngày thì dương tính với COVID-19.
Để ngăn chặn nguồn lây này, Sở Y tế đã có văn bản gửi các địa phương hướng dẫn, theo đó ai trở về từ bệnh viện đều coi là từ vùng đỏ về, phải cách ly, theo dõi tại nhà 14 ngày.
Ông Vũ nêu.
Tại đầu cầu huyện Định Quán, ông Trần Bá Đạt, bí thư huyện ủy cho hay, trong tổng số 234 ca F ghi nhận trên địa bàn, có 30 ca từ các bệnh viện về.
Bao gồm Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai 25 ca, Bệnh viện Đa khoa Thống nhất Đồng Nai 2 ca, 1 ca ở Bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm, 2 ca còn lại ở các bệnh viện khác.
Do những người này không có phòng cách ly riêng tại nhà, gia đình lại nhiều thành viên nên huyện chủ trương đưa vào khu cách ly tập trung tại xã, ông Đạt cho hay.
Tại thành phố Biên Hòa.
Cũng đang nhức nhối tình trạng này vì trong thời gian gần đây có hơn 10 phường xuất hiện các ca F từ bệnh viện về. Nhiều người về từ bệnh viện thì vài ngày sau trở thành F.
Phát biểu tại cuộc họp, ông Võ Văn Chánh, Bí thư Thành ủy thành phố Biên Hòa cho biết, một số nguồn lây từ bệnh viện về đã tạo thành các chùm lây cho cả gia đình. Như tại phường Tam Phước có đến 5 chùm ca nhiễm từ bệnh viện về, mỗi nhà có từ 4 đến 5 người.
Theo ông Chánh, cần ngăn chặn kịp thời nguồn lây này, phải chặn từ gốc, phòng dịch ngay trong bệnh viện.
Nếu không chặn được thì rất khó cho các địa phương trong việc kiểm soát dịch, phải ngăn chặn từ gốc.
Ông Hồ Thanh Sơn, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Đồng Nai cho rằng nhiều địa phương đưa người từ bệnh viện về đi cách ly cũng là một phương pháp, nhưng đó chưa phải là phương pháp hay.
Và ông Sơn đồng tình với quan điểm của ông Võ Văn Sánh, đó là phải phòng chống ngay trong bệnh viện.
Ông Quản Minh Cường, Phó Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai thì cho rằng phải xem bệnh viện là vùng nguy cơ cực lớn, cần xem lại quy trình kiểm soát ở các bệnh viện.
Xem đắt chặt chẽ trong việc quản lý người ra vào hay chưa.
Kết luận tại cuộc họp, ông Cao Tiến Dũng, Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai đề nghị các bệnh viện phải thông báo cho trạm y tế xã phường thông tin bệnh nhân về để địa phương biết và kiểm soát, theo dõi.
Cụ thể, nếu người đó sợ lây nhiễm cho người thân trong gia đình, muốn được cách ly tập trung thì đưa đến khu cách ly tập trung của xã phường.
Còn nếu muốn được cách ly tại nhà thì hướng dẫn các quy trình cách ly tại nhà để người dân áp dụng sao cho đảm bảo an toàn.
Cũng theo Chủ tịch UBND Đồng Nai Cao Tiến Dũng, điều quan trọng hơn là phải khắc phục tình trạng thiếu an toàn ở các bệnh viện.
Ông Dũng yêu cầu Sở Y tế Đồng Nai phải có giải pháp, chứ không bệnh viện lại thành nơi cung cấp F cho xã hội.